Tại Hà Nội, Đảng bộ Báo Nhân dân long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và trao huy hiệu 30 năm tuổi Đảng.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập, Bí thư Đảng ủy Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đại diện lãnh đạo Đảng ủy khối cơ quan trung ương.
Các đồng chí trong ban biên tập, đảng ủy và đông đảo cán bộ, đảng viên cơ quan báo Nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu nêu rõ, kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Là dịp để chúng ta phát huy truyền thống vẻ vang của Đảng và những bài học kinh nghiệm quý báu trong quá trình đổi mới.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hiện nay toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta đang ra sức phấn đấu thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Đưa đất nước phát triển nhanh và bền vững.
Kể từ ngày thành lập đến nay, Đảng bộ báo Nhân dân không ngừng xây dựng vững mạnh về mọi mặt.
Thật sự là hạt nhân chính trị của cơ quan báo Đảng dưới sự chỉ đạo, lãnh đạo trực tiếp của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Trong năm 2018, 100% đảng viên trong Đảng bộ có bản cam kết tu dưỡng, rèn luyện, phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Thực hiện tốt nguyên tắc tự phê bình và phê bình, không có biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa, luôn giữ vững đoàn kết thống nhất, tạo sự đồng thuận cao trong cán bộ, đảng viên và quần chúng.
Biểu dương những thành tích mà cán bộ, đảng viên, Đảng bộ báo Nhân dân đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh, trước những diễn biến phức tạp của tình hình trong nước và thế giới.
Các cán bộ, đảng viên báo Nhân dân phải luôn luôn là các chiến sĩ trên mặt trận tư tưởng.
Đồng chí Phạm Minh Chính tin tưởng báo Nhân dân sẽ phát huy những thắng lợi đã đạt được trong gần 70 năm qua.
Góp phần cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân thực hiện thắng lợi cương lĩnh của Đảng.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, các nghị quyết chuyên đề của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Của Bộ Chính trị, Ban Bí thư trong nhiệm kỳ này.
Tại buổi lễ, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao kỷ niệm chương.
Vì sự nghiệp công tác xây dựng Đảng cho đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập, Bí thư Đảng ủy báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Và đồng chí Vũ Đình Minh, Vụ trưởng Vụ Tổ chức Cán bộ, Báo Nhân dân.
Cũng tại buổi lễ, năm đảng viên của cơ quan báo Nhân dân đã vinh dự nhận huy hiệu 30 năm tuổi Đảng.